Trời sẽ chuyển nắng trở lại, nên nhiệt cao nhất trong ngày mai tăng lên mức 31 ba mươi ba độ. Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời không mưa, có nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai tăng lên mức 32 ba mươi bốn độ.
Còn ở phía Nam, gió mùa Tây Nam suy yếu dần, vì thế mà trong đêm nay ở cả hai khu vực này.
Mưa sẽ giảm xuống chỉ còn ở diện giải rác.
Trong ngày mai trời sẽ chuyển nắng trở lại và nền nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Ở khu vực Tây Nguyên có xu hướng tăng nhẹ lên khoảng 27 hai 28 độ.
Với các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ phổ biến trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Về chiều và tối sau khoảng thời gian 15 giờ chiều, mưa rông sẽ tái xuất hiện với diện nhiều nơi.
Nhưng cũng chỉ là những cơn mưa rào và rông nhẹ.
Quay trở ra với miền Bắc, trong đêm nay và ngày mai miền Bắc trời không mưa.
Dịu mát với mức nhiệt khá mát mẻ.
Riêng các tỉnh vùng núi phía Bắc thì nền nhiệt đêm nay chỉ phổ biến trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Sang đến ngày mai, miền Bắc tiếp tục duy trì tiết trời nắng giáo, trời không mưa, nắng sớm.
Nhưng cường độ nắng không quá mạnh, nên nhiệt cao nhất giao động trong khoảng từ ba mươi.
Đến 35 độ.
Trên biển, nhiều vùng biển vẫn duy trì tình trạng thời tiết xấu ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, mưa rào và rông ở mức giải rác.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống 4 đến 10 km.
Trong khi ở phía nam trên khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa vẫn còn có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Nên sóng biển vẫn cao từ 2 cho đến 3 mét khiến cho biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.